Hiện nay Hà Nội đang là điểm nóng về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Số ca mắc mới trong những ngày gần đây đều chạm mốc gần 3.000 ca.
Điều đáng nói là số ca nặng có xu hướng gia tăng do nhiều trường hợp là người cao tuổi.
Người có bệnh nền chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Bệnh viện điều trị người bệnh covid mười chín thuộc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Tại đây đang điều trị cho hơn 200 bệnh nhân mắc COVID-19 từ nặng đến nguy kịch.
Trong đó có khoảng 40 bệnh nhân đang phải thở máy.
Số bệnh nhân tiếp nhận mới mỗi ngày từ 20 đến 30 ca.
Với số lượng nhân lực nhân viên y tế hiện có, bệnh viện đang rơi vào tình trạng quá tải.
100 tuổi, 40-50% những trường hợp thở máy là có nguy cơ tử vong. Các bác sĩ cho biết, khi tỷ lệ bệnh nhân mắc mới mỗi ngày có xu hướng gia tăng.
Thì tỷ lệ nặng cũng tăng theo.
Đáng nói, hầu hết các bệnh nhân nặng nguy kịch đều là người cao tuổi, nhiều bệnh nền.
Chưa tiêm hoặc mới tiêm một mũi vaccine.
Nhập viện khi đã suy hô hấp nặng.
Phương án nếu mà nhiều hơn nữa thì chúng tôi chuyển sang cái giai đoạn 3.
Tức là giai đoạn 500 giường.
Khi đó thì cũng nhân lực thì từ trường Đại học Y Hà Nội.
Trường Đại học Y Hà Nội là cái nơi đỡ đầu về nguồn nhân lực cho Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Cũng như là huy động thêm các sự hỗ trợ về nhân lực từ các bệnh viện của thành phố Hà Nội.
Cũng như là một số tỉnh miền Bắc.
Hiện tỷ lệ bệnh nhân covid mười chín ở Hà Nội tử vong là 0,26%.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng chiếm khoảng 1,5.
Sở Y tế thành phố Hà Nội đã xây dựng kịch bản lên tới 100.000 ca mắc.
Các cơ sở tiếp nhận người bệnh theo phân tầng điều trị, bảo đảm hạn chế chuyển tầng. Những bệnh nhân thuộc tầng 2 và tầng 3.
Trị tại các bệnh viện tuyến huyện, bệnh viện chuyên khoa tuyến thành phố, các bệnh viện hạng 1 và các bệnh viện hạng 2. Và chúng tôi cũng đã có cái làm việc với tất cả các bệnh viện bộ ngành trung ương đóng trên địa bàn để huy động toàn bộ cái lực lượng giường bệnh của các bệnh viện bộ ngành trung ương tham gia điều trị những cái bệnh nhân tầng 2 và tầng 3.
Dự báo số ca mắc mới trong thời gian tới sẽ còn tiếp tục gia tăng.
Bộ Y tế yêu cầu các bệnh viện đề ra những giải pháp để tăng cường công tác điều trị bệnh nhân COVID-19.
Để hạn chế những biến chứng và giảm số ca mắc.
Biện pháp quan trọng nhất vẫn là tuân thủ tuyệt đối biện pháp 5K tại các cơ quan công sở và các điểm công cộng.